Cục Hàng không Việt Nam vừa có văn bản gửi các đơn vị liên quan về việc phối hợp điều hành hoạt động bay.
Trong điều kiện thời tiết sương mù, mây thấp ở các sân bay phía Bắc.
Để chủ động phòng tránh và giảm thiểu tối đa những tác động tiêu cực do diễn biến thời tiết.
Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các hãng hàng không chủ động theo dõi diễn biến tình hình thời tiết.
Phối hợp chặt chẽ với các cảng hàng không, trung tâm quản lý luồng không lưu.
Công ty quản lý bay khu vực và các đơn vị cung cấp dịch vụ hàng không các cảng.
Để có kế hoạch, phương án hoạt động khai thác phù hợp, đồng thời thông báo kịp thời.
Và có phương án phục vụ hành khách trong trường hợp thay đổi kế hoạch vận chuyển.
Trung tâm quản lý luồng không lưu và các cơ sở không lưu phối hợp chặt chẽ với các cơ sở khí tượng.
Điều hành hoạt động bay phù hợp và phối hợp hỗ trợ các hãng hàng không, sân bay khai thác bảo đảm an toàn bay.